Theo Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Tuyên Quang, trên địa bàn hiện có 40 hectare lúa xuân bị chuột gây hại với mật độ từ 3 đến 5 rảnh 1 mét vuông.
Vụ xuân năm nay, nạn chuột hoành hành ở tất cả các vùng miền và địa phương của tỉnh Tuyên Quang, đặc biệt là những xã có nhiều gò đồi, nạn chuột phá hại càng lớn.
Để ngăn chặn nạn chuột phá hại mùa màng, Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Tuyên Quang đã yêu cầu Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp các huyện.
Thành phố phối hợp với các xã phường thị trấn khẩn trương hướng dẫn bà con thực hiện các biện pháp diệt chuột, đặt bẫy, bắt thủ công.
Kết hợp với nuôi mèo và đặt bả, giữ ổn định mực nước để chuột sợ không dám vào sâu trong ruộng cắn phá.